Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn, theo dự kiến thì lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Sẽ chính thức diễn ra vào tối mai 12 tháng 5 với chương trình nghệ thuật đặc biệt kéo dài 120 phút.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Vé mời đã được ban tổ chức phát ra để mời các quan khách, lãnh đạo cấp cao, người hâm mộ đến tham dự sự kiện này.
Một lần nữa thì công tác đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này lại được lực lượng công an triển khai trên quy mô lớn.
Cuối cùng thì sau khoảng một thời gian bị gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thì Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 đã chính thức được tổ chức tại Việt Nam.
Và chỉ còn ít thời gian nữa thôi thì lễ khai mạc sẽ chính thức diễn ra tại đây, sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và theo thông tin từ ban tổ chức thì sẽ có vận động viên, các đoàn quan khách, các đoàn đại biểu đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Và các đoàn nghệ thuật sẽ tham gia vào buổi biểu diễn nghệ thuật đặc biệt này.
Và chính vì vậy thì cái công tác đảm bảo về trật tự an toàn giao thông hay là an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn quan khách tham dự vào cái buổi lễ khai mạc.
Đang là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an.
Và theo những ghi nhận của chúng tôi thì các công tác đảm bảo về an ninh an toàn đã được triển khai từ rất sớm.
Theo đó, sẽ có 3 vòng kiểm soát an ninh từ ngoài sân vận động cho đến tận các khán đài.
Trong đó, việc kiểm soát chặt chẽ người tham dự sự kiện là yếu tố quan trọng đầu tiên.
Để phòng ngừa các tình huống có thể phát sinh.
Chúng tôi đã xây dựng phương án để quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Là nắm chắc các cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Thì chúng tôi đã tập huấn cho cán bộ chiến sĩ sử dụng thành thạo những thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Như thể hệ thống cổng từ máy soi để có thể kiểm soát không cho người vào sân.
Mang theo những vật cấm, vật gây nguy hiểm và có thể là ảnh hưởng.
Đến an ninh an toàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi sử dụng tổng thể cả lực lượng chó nghiệp vụ.
Rồi các công cụ hỗ trợ, vũ khí.
Tất cả những gì có thể là đảm bảo được tốt nhất cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Các tuyến dẫn trực tiếp các đoàn quan khách cũng được tổ chức từ xa khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Trong đó, tập trung vào các tuyến dẫn từ khu lưu trú của các đoàn đại biểu tham dự.
đến bên trong khu vực diễn ra sự kiện.
Công tác dẫn đoàn cũng được tập duyệt kỹ lưỡng trong những ngày qua.
Có thể nói rằng là những sự kiện quan trọng nhất cũng sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Đó chính là lễ khai mạc và lễ bế mạc.
Thì cụ thể là chúng tôi phối hợp với các tiểu ban lễ tân.
Các cơ quan đoàn thể phục vụ trong ban tổ chức SEA Games.
Để có sự phối hợp để bố trí phương án dẫn đoàn, bảo vệ đoàn.
Cũng giống như những cái tuyến đường chúng tôi bố trí.
Những cái chốt trọng điểm có cán bộ chiến sĩ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông.
Để đáp ứng được yêu cầu của ban tổ chức.
Và đặc biệt là trong những giờ cao điểm.
Thì chúng tôi luôn luôn là bố trí những tổ tuần tra kiểm soát.
Để khi có những sự cố bất ngờ.
Thì sẽ có lực lượng và có cán bộ chiến sĩ để giải quyết ngay.
Đảm bảo cho là đoàn đi được thông suốt và an toàn.
Theo dự kiến thì một số tuyến xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Sẽ được cấm đường trong ngày mai 12 tháng 5.
Dự kiến sẽ có hàng chục ngàn người sẽ tham dự vào sự kiện quan trọng này.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân đến tham dự sự kiện.
Nên di chuyển bằng phương tiện công cộng.
Để tránh ủn tắc cục bộ ở khu vực cổng sân vận động.
Cũng như không gặp khó khăn khi có nhu cầu trông giữ phương tiện.
Hôm nay ngày 11 tháng 5, Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức lễ ra quân.
Và tổng duyệt phương án triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Thi đấu môn cầu lông SEA Games 31 trên địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho SEA Games 31.
Công an tỉnh đã xây dựng và triển khai chi tiết các phương án.
Và thành lập trung tâm chỉ huy tác chiến cho SEA Games 31.
Đặt tại công an tỉnh, hoạt động 24 trên 24 giờ.
Điều hành, chỉ đạo, chỉ huy và kiểm tra giám sát.
Mọi hoạt động đảm bảo an ninh trật tự an toàn.
Trong thời gian diễn ra SEA Games 31 trên địa bàn tỉnh.
Sau phần khai mạc, các lực lượng tham gia diễu hành qua khán đài.
Và di chuyển trên các trục đường thành phố Bắc Giang.
Ngay sau lễ xuất quân và tổng duyệt các phương án.
Các đoàn đại biểu đã đi kiểm tra an ninh.
Tại các nơi diễn ra các hoạt động thi đấu.
Các điểm chốt trên các tuyến đường và nơi ăn nghỉ của các đoàn.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay 11 tháng 5.
Công an tỉnh Hậu Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Văn Lành.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hậu Giang.
Và hai trưởng phòng thuộc trung tâm này.
Công an Hậu Giang cũng thực hiện khám xét.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang.
Và nhà riêng những người này.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang ra thông báo.
Ra thông cáo báo chí về vi phạm.
Đối với các gói thầu mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín.
Liên quan đến công ty Việt Á.
Qua kiểm tra và thanh tra.
phát hiện có vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đã ban hành các quyết định thi hành kỷ luật.
Cụ thể, kỷ luật cảnh cáo.
Đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh.
Đồng thời cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với các ông Nguyễn Văn Lành.
Giám đốc CDC tỉnh.
Bà Huỳnh Thị Hồng Đoan.
Trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc CDC tỉnh.
Và ông Hà Tấn Bình Đẳng.
Trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh.
Thăm dò chức năng thuộc CDC tỉnh Hậu Giang.
Trên cơ sở quyết định thi hành kỷ luật Đảng.
Của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Giám đốc Sở Y tế đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách chức đối với các cá nhân nêu trên. Trong khi đó cũng.
Trong ngày hôm nay 11 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Nhận hối lộ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
CDC Hà Giang.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ba bị can là giám đốc.
Trưởng khoa xét nghiệm.
Và kế toán trưởng CDC Hà Giang.
Vì đã có hành vi nhận hối lộ.
Trong thời điểm dịch bệnh covid 19 bùng phát.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
CDC Hà Giang đã ứng trước sinh phẩm.
Của công ty Việt Á.
Để sử dụng.
Sau đó mới thực hiện các thủ tục đấu thầu mua sắm.
Để ký kết hợp đồng thanh toán tiền mua sinh phẩm.
Quá trình thực hiện mua các sinh phẩm.
Phục vụ phòng chống dịch.
Các đối tượng Nguyễn Trần Tuấn sinh năm 1971.
Giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga sinh năm 1971.
Trưởng khoa xét nghiệm.
Và Tô Minh Huệ sinh năm 1972.
Trưởng phòng tài chính kế toán.
Thuộc CDC Hà Giang.
Đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Về đấu thầu mua sắm tài sản.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện các hợp đồng mua kit xét nghiệm.
Của công ty Việt Á.
Các đối tượng trên đã nhiều lần nhận phần trăm.
Ngoài hợp đồng từ công ty Việt Á.
Với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng dùng xe ô tô.
Chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông.
Nhiều giờ đồng hồ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai.
Của tỉnh Bạc Liêu.
Xét xử về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020.
Bị cáo Lê Thị Dung.
Ngụ tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Cùng bốn người con gồm.
Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng, Ngô Kim Châu.
Và Nguyễn Thanh Hiệp.
Chồng của Châu.
Điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1.
Gây ủn tắc giao thông trong thời gian hơn 2 giờ đồng hồ.
Đặc biệt, bị cáo Dung và bị cáo Châu.
Còn có những hành vi quá khích như.
Nằm ra giữa đường, leo lên xe ô tô.
Để chửi bới nhằm thu hút sự chú ý.
Của người dân xung quanh.
Tại phiên tòa, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Được biết, bị cáo Lê Thị Dung từng bị Tòa án nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Tuyên phạt 6 tháng cải tạo không giam giữ.
Ba lần bị xử phạt hành chính.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tòa nhân dân thị xã Giá Rai.
Đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam.
Các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng.
Và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Ngô Kim Châu 2 năm tù giam.
Đồng thời tịch thu hai xe ô tô.
Là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lê Vương An.
Trú tại xã Mỹ Phước Tây.
Thị xã Cai Lậy.
Đã bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
vào sáng ngày chín tháng năm
9 tháng 5, chị Phạm.
Ngọc Thủy ngụ ấp Rạch Chắc, xã Mỹ Phước Tây.
Thị xã Cai Lậy.
Đến cơ quan công an trình báo về việc.
Bị một đối tượng dùng dao uy hiếp cướp xe máy.
Khẩn trương điều tra xác minh, công an thị xã Cai Lậy.
Xác định Lê Vương An.
Là đối tượng gây án nên tiến hành mời làm việc.
Tuy nhiên An không chấp hành.
Mà cố thủ trong nhà.
Tại ấp Rạch Chắc, xã Mỹ Phước Tây, huyện Cai Lậy.
Đến 15 h ngày chín tháng 5.
Công an thị xã Cai Lậy đã khống chế được Lê Vương An.
Khi bị bắt giữ.
An có biểu hiện quá khích ảo giác do sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện An đang tàng trữ.
Một gói ma túy.
Trước khi thực hiện hành vi cướp tài sản của chị Thủy.
An đã sử dụng ma túy và dùng dao gây thương tích cho một người.
Công an thị xã Cai Lậy.
Tạm giữ hình sự đối tượng Lê Vương An.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang kiểm tra xác minh tố giác.
Về tội phạm theo đơn của bà Lê Mỹ An.
Trú tại phường Thới An, quận 12.
Tố cáo vợ chồng chị Trịnh Thị Mỹ Hương.
Và Bùi Ngọc Chánh.
trú tại quận mười hai.
Có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn vay số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng.
Rồi bỏ trốn chiếm đoạt.
Qua xác minh thì Bùi Ngọc Chánh.
Và Trịnh Thị Mỹ Hương không có mặt.
Tại nơi cư trú, đi đâu không rõ.
ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy tìm người đối với.
Một. Trịnh Thị Mỹ Hương.
Giới tính nữ.
Sinh ngày 12 tháng 9 năm 1961.
căn cước công dân số bảy trăm chín mươi một sáu nghìn một trăm linh năm nghìn ba trăm hai mươi bảy
chứng minh nhân dân cũ số hai trăm bốn mươi sáu bốn mươi bốn năm trăm năm mươi sáu
Quốc tịch Việt Nam.
Dân tộc Kinh.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Quốc lộ 1A.
Phường Đông Hưng Thuận.
Bùi Ngọc Chánh.
sinh ngày bảy tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba

bảy chín mươi sáu.

chứng minh nhân dân cũ số hai trăm bốn mươi sáu bốn mươi bốn năm trăm bảy mươi một
Quốc tịch Việt Nam.
Dân tộc Kinh.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Quốc lộ 1A.
Phường Đông Hưng Thuận.
Đề nghị những ai biết thông tin về Bùi Ngọc Chánh.
Và Trịnh Thị Mỹ Hương.
Thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Phòng cảnh sát hình sự.
Địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho.
quận một thành phố Hồ Chí Minh.
Gặp cán bộ thụ lý.
Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh.

Để tiếp nhận giải quyết.
Theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt và di lý đối tượng.
Lư Minh Phương.
Trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Mang hai lệnh truy nã.
Trốn ra vùng biển Cà Mau.
Để về trụ sở để xử lý.
Đầu năm 2020.
Phương bị kết án phạt tù 6 tháng tù giam.
Về tội đánh bạc.
Sau đó Phương đã làm đơn xin hoãn thi hành án.
Với lý do ở nhà chăm sóc cha mẹ đau bệnh nặng.
Đến tháng 3 năm 2020.
Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã.
Sau đó Phương trốn đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục tham gia một vụ đánh bạc.
Và bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong thời gian được công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Cho bảo lãnh tại ngoại.
Thì Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau hơn 2 năm trốn ở vùng biển huyện U Minh.
Của tỉnh Cà Mau.
Lư Minh Phương đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Và sáng ngày hôm nay, Công an quận 5 tp hcm.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã lập hồ sơ điều tra vụ án mạng.
Khiến hai người tử vong.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 10 tháng 5.
Công an nhận được thông tin.
Có vụ án mạng xảy ra tại ngôi nhà.
Trên đường Trần Phú.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Trần Hồ Hiếu Thịnh, ngụ phường 4.
Có biểu hiện bất thường.
Bên trong nhà, hai nạn nhân là mẹ và dì ruột của Thịnh.
Đã tử vong, trên người có vết thương.
Và mất nhiều máu.
Công an quận 5 đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và đưa Thịnh về trụ sở.
Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên đã bất hợp tác.
Và biểu hiện tâm lý bất ổn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tối qua tại khu vực thôn Luổng Láo 2.
Xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công an xã Cốc San.
Và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã vây bắt thành công đối tượng Lê Văn Luân.
Chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Là hung thủ gây ra vụ giết người bất thành.
Xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Vào cuối tháng.
Trước đó Luân có quan hệ tình cảm.
Và sống cùng một người phụ nữ tại Hải Phòng.
Tuy nhiên sau một thời gian thì Luân.
Thuê trọ ở chỗ khác do hai người thường xuyên.
Xảy ra mâu thuẫn.
Vào dạng sáng ngày 28 tháng 4.
Luân đã dùng dao đe dọa.
Sau đó đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Rất may là nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên đã qua cơn nguy kịch.
Sau khi đâm trọng thương bạn gái.
Luân đã bỏ trốn ở nhiều nơi rồi về thành phố Lào Cai.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Đã bàn giao đối tượng cho công an thành phố Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản.
Vừa xảy ra trên địa bàn xã Phước Sơn.
Huyện Tuy Phước.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Bắt giữ đối tượng Huỳnh Kim Phú.
Là thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Nạn nhân trong vụ án là ông Trương Văn Bảy, 69.
Tuổi ở xã Phước Sơn.
Huyện Tuy Phước.
Dù may mắn thoát chết nhưng ông Bảy vẫn còn bàng hoàng.
Lo sợ khi kể lại sự việc.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng thực hiện hành vi hết sức dã man và liều lĩnh.
Vụ án xảy ra vào thời điểm đêm khuya.
Nên gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an huyện Tuy Phước.
Và các đơn vị nghiệp vụ.
Huy động tối đa lực lượng.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nhanh chóng điều tra làm rõ thủ phạm.
Không để đối tượng có điều kiện tiếp tục phạm tội và lẩn trốn.
Sau gần 48 giờ tích cực và khẩn trương vào cuộc điều tra.
Thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nói trên đã bị sa lưới.
Vụ án này thì có cái tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng hành động phải nói rất là manh động.
Và chọn thời điểm ra tay sát hại nạn nhân.
Lúc 2 giờ sáng.
Cố giết nạn nhân đến cùng.
Cũng rất may mắn là.
Nạn nhân không chết.
Và đã cung cấp được một số thông tin cho cơ quan điều tra.
Và từ những thông tin đó thì tổ chuyên án nhận định là.
Được đối tượng gây án phải nói là với một hành động rất là manh động.
Và cũng qua cái lời khai cũng đã phác thảo được.
Ban đầu cái chân dung được đối tượng.
Cộng với những cái tài liệu chứng cứ khác mà cơ quan điều tra thu thập được.
Cho nên là để nhanh chóng để nhận diện được đối tượng gây án.
Đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nói trên là Huỳnh Kim Phú, 26 tuổi.
Chú ở thôn Xuân Phương, xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Tại cơ quan điều tra, Huỳnh Kim Phú luôn tìm cách khai báo quanh co, không thành khẩn.
Tuy nhiên, với những bằng chứng không thể chối cãi.
Và bản lĩnh nghiệp vụ sắc bén của các điều tra viên.
Đối tượng Huỳnh Kim Phú đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nguyên nhân là do vô.
Khi mà vô đổ xăng thì có kêu ông Bảy là đổ nợ cho lít xăng.
Ông Bảy lại nằm im không trả lời.
Mà nói ông Bảy thôi không đổ lít xăng, gửi xe ở đây thôi cũng được.
Là ông Bảy lại đứng dậy trả lời.
Do cũng có sử dụng ma túy đá từ trước rồi.
Nên người của tôi là hơi có cục xúc, hơi có không kiềm chế được bản thân.
Nên lúc đó ông Bảy có đi ra để dứt xe cho tôi thì tôi mới không kiềm chế được bản thân, dẫn đến là tôi lại kẹp ông Bảy, là muốn ý định là tấn công ông Bảy. Hiện vụ việc đang được công an huyện Tuy Phước tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Công an thị xã Cai Lậy tỉnh.
nên lúc đó ông bảy có đi ra làm tay không kiềm chế được bản thân

An toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 5. Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai. Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ, số điện thoại 06.